Vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng mở phiên tòa xét xử vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Hoàng Thị Thương, thường trú tại thôn Hiệp Hòa, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng. Theo cáo trạng, từ năm 2010, Hoàng Thị Thương kinh doanh mua bán cà phê trên địa
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hoàng Thị Thương đã bỏ trốn xuống tỉnh Đồng Nai để chiếm đoạt số tiền trên. Tại phiên tòa, bị cáo Hương thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Thị Thương 13 năm tù, buộc bồi thường toàn bộ số tiền chiếm đoạt cho các bị hại.